Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Quảng Ninh đã xác minh và tiến hành bắt giữ đối tượng gây ra vụ trọng án cách đây 30 năm, hiện đang lẩn trốn tại tỉnh Đắk Nông.
Đối tượng là Đinh Văn Tuấn, sinh năm 1973, trú tại thành phố Cẩm Phả, tỉnh Quảng Ninh, bị bắt giữ khi đang sinh sống và làm việc tại huyện Đắk Rấp, tỉnh Đắk Nông.
Đinh Văn Tuấn là đối tượng truy nã về tội giết người.
Theo đó, vào ngày 29 tháng 3 năm 1992, tại phường Cẩm Sơn, thị xã Cẩm Phả, khi nhóm của Đinh Văn Tuấn, Đoàn Văn Thọ và Nguyễn Tiến Thanh đang ăn sáng uống rượu.
Thì phát hiện thấy anh Bùi Văn Điển là bảo vệ mỏ than Cao Sơn đang đạp xe trên đường.
Do trước đó Tuấn bị anh Điển đánh khi phát hiện mình trộm cắp than, Tuấn đã rủ nhóm bạn ra chặn xe đánh trả thù anh Điển.
Tuấn và Thọ sử dụng côn gỗ hành hung anh Điển.
Khi có người đến căn ngăn, nhóm đối tượng bỏ khỏi hiện trường.
Anh Điển sau đó được đưa đi cấp cứu nhưng không qua khỏi.
Tuấn sau khi gây án đã bỏ trốn sang Trung Quốc rồi quay về Việt Nam lẩn trốn tại các tỉnh phía Nam.
Để tránh bị phát hiện tại tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, Tuấn đổi tên thành Dũng.
Khai báo sai tên bố mẹ đẻ và địa chỉ theo hộ khẩu để làm chứng minh nhân dân mới.
Sau đó Tuấn kết hôn và chuyển lên sinh sống tại tỉnh Đắk.